Theo thống kê của Bộ Y tế, trong 9 tháng qua, trên cả nước đã ghi nhận gần 40.000 ca mắc sốt xuất huyết, cao hơn 24% so với cùng kỳ năm 2000.
Điều đáng chú ý là khu vực miền Nam ghi nhận tới hơn 29.000 trường hợp, chiếm tới 3 phần tư số ca mắc trên cả nước.
Trong đó số ca mắc sốt xuất huyết tập trung nhiều nhất là tại các tỉnh Đông Nam Bộ như thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Bình Dương.
Riêng tp Hcm hiện số ca mắc nhiều nhất cả nước với 9.000 ca, trong đó có 3 trường hợp tử vong.
Các chuyên gia khuyến cáo người dân không điều trị tại nhà mà hãy đến ngay cơ sở y tế khi có các biểu hiện nghi ngờ sốt xuất huyết.
Như sốt cao liên tục từ 2 đến 7 ngày, khó hạ sốt, đau cơ, đau khớp, buồn nôn, đau bụng, đau đầu, phát ban, xuất huyết dưới da.